Trong triển khai thực hiện chỉ thị 05 CTTVK, Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã có nhiều cách làm hay, thiết thực.
Nhiều cá nhân điển hình, gương mẫu đi đầu trong học tập và làm theo Bác, qua đó làm hạt nhân cho các phong trào thi đua của đơn vị.
Góp phần bảo vệ, giữ vững chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, an ninh, trật tự biên giới quốc gia.
Đối với Đại úy Nguyễn Bá Kỷ thì học và làm theo Bác là tác phong làm việc khoa học, sâu sát địa bàn và quần chúng nhân dân.
Là người chỉ huy, anh luôn có chương trình kế hoạch làm việc cụ thể, nhất là việc triển khai thực hiện giúp người dân trong địa bàn phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Hưởng ứng cái phong trào chung tay với người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau, thì đối với riêng đội vận động quần chúng là phải có một cái mô hình chung.
Ngoài ra thì mỗi đồng chí là phải có một cái mô hình riêng đối với từng cá nhân, thì đã được anh em hưởng ứng rất là tích cực và rất là nhiệt tình.
Trong cái thực hiện giúp dân xây dựng mô hình.
Phát triển kinh tế. Thì sắp tới chúng tôi sẽ nhân rộng lên các cái mô hình đến các cái bản khác, học hỏi qua cái mô hình của anh Cho tại bản Bục Mú.
Còn đối với Đại úy Lê Văn Giang là một cán bộ trẻ đầy nhiệt huyết, luôn học Bác ở tinh thần tất cả vì dân.
Anh đã tích cực tìm hiểu, nắm chắc hoàn cảnh của từng gia đình để tham mưu cho cấp ủy, chính quyền các địa phương triển khai đường lối chủ trương.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, hỗ trợ người dân làm ăn, phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo bền vững.
Quá trình để đưa cái mô hình xuống cho dân một cách nhanh nhất và dân tiếp thu thì cán bộ vận động chúng là lấy các cái mô hình điểm ở các nơi để tuyên truyền cho bà con là thấy được cái hiệu quả.
Trong quá trình chăn nuôi.
Anh em là hỗ trợ về cái nguồn vốn mua trứng.
Về rồi là học hỏi cái kinh nghiệm ấp giống và nuôi con giống để hỗ trợ cho bà con phát triển kinh tế.
Cán bộ đồn biên phòng 545 được hỗ trợ và con giống vịt trời và vịt bầu và con nga cho vợ chồng gia đình trồng trọt nuôi.
Hiện tại dân số đông thì đất không có nữa, thì giờ là chuyển sang nuôi ngà, nuôi vịt bầu là giai đoạn nuôi ngắn hơn và thu nhập nhanh hơn và hiệu quả hơn.
Và kinh tế nó phát triển nhanh hơn.
Còn so với đi làm rẫy làm nương thì nó mình làm quanh năm cũng được nhưng được ít thôi.
Đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh theo chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12.
Gắn với tổ chức tốt các phong trào thi đua, các cuộc vận động của quân đội và của lực lượng bộ đội biên phòng.
Đã từng bước khắc phục được các mặt còn hạn chế, tạo ra được sự chuyển biến tiến bộ vững chắc. Åh, nej!
Từ mặt chính trị, tư tưởng, rèn luyện kỷ luật và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.